Thưa quý vị, cứ mỗi khi hè đến lại liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn đuối nước.
Chỉ trong ngày hôm qua tại Quảng Ngãi và An Giang đã xảy ra hai vụ đuối nước thương tâm.
Vụ việc này một lần nữa khiến chúng ta phải suy ngẫm.
Vào khoảng 17 h 30 phút chiều 14 tháng 5, 7 học sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Đức Thạnh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi rủ nhau ra biển Minh Tân tắm biển.
Trong lúc đùa nghịch, các học sinh kéo thuyền thúng của ngư dân bơi, không may bị sóng lớn cuốn ra xa lật úp.
Ba học sinh may mắn bơi được vào bờ, bốn em còn lại bị đuối nước.
Ngư dân địa phương cứu vớt ba nữ sinh gồm Nguyễn Thị Thanh Tuyền, Nguyễn Thị Phi, Nguyễn Thị Như Ý đưa đến Bệnh viện Đa khoa Mộ Đức cấp cứu.
Tuy nhiên em Nguyễn Thị Thanh Tuyền đã tử vong.
Sáng nay, lực lượng cứu hộ cùng hàng chục người dân địa phương vẫn đang nỗ lực tìm kiếm em Nguyễn Ngọc Quý.
Khoảng 6 giờ cùng ngày, bà Đoàn Thị Phương, 79 tuổi, trú tại ấp Hòa Tân, xã Hòa Bình Thanh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, ra sông gần nhà để tắm cho cháu Lê Ngọc Phương Trà, 6 tuổi.
Khi bế cháu Trà lên bờ thì không may bị trượt chân khiến cả hai bà cháu chìm xuống sông.
Cháu Trà được người dân phát hiện vớt lên nhưng đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, thi thể bà Phương được tìm thấy.